Có một chút tương đồng với các chủng đang lưu hành trong quần thể người.
Song, họ hàng gần nhất về di truyền với chủng này là mẫu lấy ở người và chồn tại Michigan, Mỹ vào 2 năm trước.
Sau đó, các nhà nghiên cứu so sánh cấu trúc gen của virus corona được tìm thấy ở hươu.
Với nCoV trên mẫu bệnh phẩm ở người trong khu vực.
Họ phát hiện một người dân mang chủng virus tương đối trùng khớp và đã từng tiếp xúc với hươu đuôi trắng.
Các tác giả cho biết dữ liệu mẫu hạn chế khiến việc hiểu đầy đủ về mối quan hệ di truyền.
Giữa các chủng rất khó khăn.
Tuy nhiên, thời gian và vị trí lây nhiễm cho thấy hươu có thể là nguồn lây của người bệnh này.
Họ không rõ ban đầu con hươu này lây nhiễm nCoV như thế nào.
Khi nghiên cứu sâu hơn về biến chủng xuất hiện trong quần thể.
Cấu trúc protein Spike S đã có nhiều đột biến thích nghi hơn với vật chủ mới là con người.
Nhà vi sinh vật Samira Mubareka, Trung tâm Khoa học và Sức khỏe Sunnybrook, Canada.
Trả lời phỏng vấn của CBC News.
Chủng virus mới phát hiện thậm chí.
Không liên quan Delta hay là Omicron.
Họ hàng gần nhất của nó lại là virus từng xuất hiện năm 2009.
Tuy nhiên, chúng tôi không tìm thấy bằng chứng về dấu vết lây truyền tiếp theo.
Nếu tiếp tục giám sát, chúng tôi sẽ hiểu rõ hơn về rủi ro chủng virus này có thể mang lại.
Trước đó, các trường hợp lây truyền từ động vật sang người duy nhất được biết đến là ở chồn nuôi.
Ngoài ra, một số nghiên cứu sơ bộ ở Hồng Kông, Trung Quốc cho thấy virus có thể lây từ chuột đồng sang người.
Theo cơ quan y tế công cộng Canada, dựa trên thông tin có sẵn.
Cho đến nay, không dấu hiệu nào cho thấy xuất hiện thêm trường hợp người nhiễm chủng virus độc nhất này.
Đây là người duy nhất được xác định.
Cho đến khi chúng ta hiểu rõ hơn, những người săn bắt hoặc xử lý động vật hoang dã.
Cần có biện pháp phòng ngừa để ngăn chặn khả năng lây lan của virus.